Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm ngày hôm nay 26 tháng 1, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Trung Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, trời rét đậm, rét hại và vùng núi cao khả năng xuất hiện băng giá.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên trong ngày hôm nay, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa rào rải rác.
Ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời rét, riêng các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá.
Gió Đông Bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.